Ngày 27 tháng 4 tại xã Phong Phú, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận, nhà máy điện mặt trời Phong Phú đã.
Đóng điện thành công và chính thức hòa vào lưới điện quốc gia, nhà máy có công suất 42 MW với tổng.
Mức đầu tư 947 tỷ đồng, được xây dựng trên diện tích 60 ha. Mỗi năm, nhà máy điện mặt trời Phong.
Phú sẽ cung cấp sản lượng điện khoảng 67 triệu kwh, góp phần tăng thêm công suất cho lưới điện.
Quốc gia, hiện nay trên địa bàn tỉnh Bình Thuận có 28 dự án điện mặt trời được Thủ tướng Chính.
Phủ và Bộ Công Thương phê duyệt bổ sung quy hoạch điện lực với tổng công suất gần 1.312 MW.
Trong đó có 21 dự án đã triển khai thi công với tổng công suất gần 903,5 MW.